Thuật hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an huyện Long Hồ vừa tổ chức thực nghiệm vụ án giết người xảy ra tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ. Vào khoảng 16 giờ 30 phút ngày 13 tháng 5, Phạm Quốc Thắng cùng hai người bạn tổ chức uống rượu. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, sau khi nhậu xong, cả nhóm ngồi nói chuyện trước cửa nhà thì lúc này Phạm Tấn Tài bị câm điếc bẩm sinh đến chỉ trỏ rồi ném sành vào nhóm của Thắng, sau đó bỏ đi. Tuy nhiên một lúc sau, Tài tiếp tục quay lại, trên tay cầm một khúc sắt dài, xông tới đánh Thắng và nhóm bạn của Thắng. Trong lúc giằng co, Thắng đã dùng con dao bấm thủ sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người Tài khiến nạn nhân tử vong. Sau khi gây án, Thắng đã vứt bỏ con dao bấm và rời khỏi hiện trường. Biết không thể trốn thoát, vào tối cùng ngày, Thắng đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội. Mua bán vận chuyển trái phép gần 1,8 kg ma túy đá, hai đối tượng vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ. Trước đó vào lúc 12 giờ 30 phút ngày 16 tháng 7, qua công tác trinh sát và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, tại khu vực đường Võ Thị Sáu, khối 8, phường Đông Kinh, Công an thành phố Lạng Sơn phát hiện hai đối tượng Mạc Văn Đồng và Lộc Thế Phương đều sinh năm 1989, trú tại xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, đang đi xe máy trên quốc lộ 1A có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, thu giữ hai túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng, đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá, trọng lượng gần 1,8 kg, đang trên đường đi bán cho khách thì bị phát hiện bắt giữ.
Để giải quyết tranh chấp đất đai, nhiều đối tượng giang hồ đã kéo đến để gây sức ép, đồng thời chặt phá cây trồng trên đất của người dân.
Chiều nay, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Đình Ngọc sinh năm 1981 và Nguyễn Văn Việt sinh năm 1990 để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, để giải quyết mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai với chị Thân Thị Mỹ Phụng ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, Ngọc gọi điện thoại cho Nguyễn Văn Phương.
Sau đó Phương huy động khoảng 20 đối tượng giang hồ đến khu đất đang tranh chấp để gây áp lực, đồng thời chặt phá cây tràm do gia đình chị Phụng trồng trước đó mang đi đốt.
Trong đó, Nguyễn Văn Việt được xác định là tham gia chặt 7 cây.
Nhận tin báo, công an huyện Trảng Bom đã huy động lực lượng đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Trước đó, chị Phụng cũng đã từng bị nhóm đối tượng giang hồ trên đánh gây thương tích khi xảy ra tranh chấp.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với chính quyền địa phương đã tổ chức bàn giao chị Lê Thị Lan sinh năm 1990.
Trú tại xã Nghi Thịnh, huyện Nghi Lộc cho gia đình sau 24 năm bị bán sang Trung Quốc.
Trước đó đầu tháng 7 năm 2019, thông qua mạng xã hội, gia đình đã thấy hình ảnh của chị Lan qua một đoạn clip, nhận định đúng là con của mình.
Gia đình đã lên công an huyện Nghi Lộc và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để trình báo sự việc.
Sau một thời gian xác minh cùng với sự phối hợp của các cơ.
Quan chức năng Việt Nam và Trung Quốc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã đưa chị Lan về bàn giao cho gia đình.
Được biết năm 1995, do hoàn cảnh khó khăn nên chị Lan đi làm thuê và bị kẻ xấu bán sang Trung Quốc.
Chị Lan đã nhiều lần tìm cách bỏ trốn về nước song đều bất thành.
Tính đến ngày trở về, chị đã bị bán 3 lần khi qua tay của các kẻ xấu.
Vào lúc 11 h 30 phút trưa nay, tại khu vực biển giáp danh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện tàu hàng mang số hiệu.
Tb 1338 có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra.
Tàu TB 1338 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn 277 Xuân Bắc có 4 thuyền viên do ông Vũ Văn Thu.
Chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng.
Trên tàu chở khoảng 1.000 tấn than nhiệt thấp.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ chứng minh hợp pháp của hàng hóa.
Tất cả giấy đăng ký phương tiện, bằng cấp chứng chỉ chuyên môn đều là giấy photocopy.
Hai thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện và hàng hóa để tiếp tục điều tra xác minh. Cảm ơn.